Từ 7 đến 8 nghìn đồng một kg, rớt giá xuống chỉ còn từ 2.500 đến 3.000 đồng một kg.
Mức giá này đang khiến cho nhiều người trồng bí đỏ ở Bình Phước lao đao khi bí đỏ đang vào mùa thu hoạch.
Không bán được giá, người trồng bí phải chịu thêm cảnh mất mùa.
Nguyên nhân là do năm nay thời tiết diễn biến thất thường, mùa mưa đến quá sớm so với mọi năm.
Và điều này đã gây ra nhiều ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất và sản lượng của bí đỏ.
Với diện tích trồng gần chục hectare bí đỏ, anh Nguyễn Phi Hạnh ở xã Tân Lập, huyện Đồng Phú dự tính vụ mùa năm nay ít nhất cũng phải thu được khoảng 100 tấn bí đỏ.
Thế nhưng sản lượng vườn bí của gia đình anh bị giảm mạnh, chỉ còn chưa đến 30 tấn.
Vườn bí ngổn ngang hư thối khiến anh không khỏi lo lắng.
Vài trăm triệu đồng đầu tư từ mùa đợi đến ngày thu hoạch chẳng thu lại được bao nhiêu.
Nên việc thu hoạch cũng chỉ mang tính cầm chừng, được trái nào hay trái nấy.
Lỗ rất nặng, đầu tư vào đây mấy trăm triệu nhưng mà bây giờ thực tế thu chỉ được 1/3 thôi.
Đầu tư vào tiền ống nước là mình tính trồng trái mùa, trồng mùa nắng để cho đạt năng suất.
Nhưng mà nặng nhất là tiền ống tưới rồi ống nước, dàn ống nước, máy móc và lại phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật, thuốc sâu, công làm cỏ và tiền giống. Nói chung là chi phí rất là lớn.
Nguyên nhân bí đỏ mất mùa được cho là bởi năm nay thời tiết diễn biến thất thường.
Mùa mưa đến quá sớm so với mọi năm và điều này đã gây ra nhiều ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất.
Và sản lượng của bí đỏ. Hoa bí không thể thụ phấn và thậm chí là thối trái khi đã đậu quả.
Là tình trạng mà người nông dân không thể lường trước khi những cơn mưa đầu mùa xuất hiện.
Bắt đầu từ giữa tháng 3 năm nay.
Thời tiết đúng ra thì như mọi năm bình thường là nó mưa đúng mùa.
Thì không ảnh hưởng gì cả. Là một, hai nữa đấy là nó có nắng đều.
Thì ong bướm nó thụ phấn được thì bình thường, còn bây giờ năm nay mưa, sâu bọ nó phá hoại.
Và bông hoa nó không thụ phấn được, thành ra là quả rất là ít.
Dự kiến 1 hectare ví dụ 20 tấn thì bây giờ chỉ được khoảng 7-8 tấn.
Không chỉ mất mùa mà người trồng bí còn phải gánh chịu thêm sức ép về giá cả.
Thay vì 7 8 ngàn đồng một kg ở thời điểm này năm trước.
Giá bí này chỉ còn từ 3 đến 4 ngàn đồng một kg, có lúc xuống còn 2 ngàn đồng một kg.
Bí đỏ mất mùa, mất luôn cả giá, khiến nhiều nông dân ở Bình Phước gặp rất nhiều khó khăn.